Hàng nghìn người tại khu đô thị Tân Tây Đô, huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội đã phải chống chọi với tình trạng không có nước sinh hoạt.
Mặc dù cho tới tối ngày hôm qua 27 tháng 5, nước đã có trở lại, nhưng theo ghi nhận của phóng viên.
Vẫn còn tồn tại nhiều những bất cập trong vấn đề cấp nước cho người dân tại khu đô thị này.
Sự cố xảy ra từ ngày 24 tháng 5 khi cư dân tại khu đô thị này nhận được thông báo của công ty cổ phần nước sạch Tây Hà Nội.
Về việc ngừng cấp nước trong vòng 4 tiếng để khắc phục sửa chữa sự cố rò rỉ ống truyền tải nước sạch sông Đà.
Tuy nhiên, tính tới ngày 27 tháng 5, tức là sau khoảng 4 ngày, người dân mới có nước trở lại.
Sự cố mất nước liên tục trong nhiều ngày, đặc biệt là vào những đợt cao điểm nắng nóng như thế này.
Ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của người dân. Ảnh hưởng quần áo chúng tôi không được giặt, tắm là chỉ có chia nhau ra là mỗi người.

Nhưng mà người dân không thể nào liên lạc được với bất kỳ người nào đại diện cũng như là nhân viên kỹ thuật.
Của cái trạm bơm nước Tân Tây Đô do chủ đầu tư cấp 1 Tuấn Quỳnh vận hành.
Và dẫn đến rằng thì nước mà Tây Hà Nội cấp thì rất mạnh nhưng người dân vẫn cả đêm hôm đó vẫn không có nước sử dụng.
Công ty cổ phần nước sạch Tây Hà Nội cho biết đã khắc phục sự cố.

Đã cho cấp nước lại đúng theo thời gian thông báo và việc không thể bơm nước đến từng hộ dân.
Là do sự cố kỹ thuật tại trạm bơm của khu đô thị.
Cụ thể do van nước của trạm bơm không được mở hết vòng, dẫn tới lượng nước chảy vào bể không đảm bảo.
Chúng tôi đã liên hệ với đại diện ban quản lý dự án khu đô thị Tân Tây Đô.
Cả khu mất nước thì Tây Hà Nội thì không cấp nước thì bọn anh không có nước để bơm nữa. Thế là do là.

Phía công ty nước Tây Hà Nội hả anh?
Thì đúng rồi, thì bây giờ người ta làm gì có nước mà bơm vào khô. Bọn anh chỉ bơm đi thôi mà, bơm gọi là cái trạm bơm.
Ban quản trị tòa nhà cho biết bể nước trung chuyển cho cả khu đô thị với khoảng 12 dân.
Chỉ có diện tích rất nhỏ, khoảng 750 khối nước.
Với nhu cầu sử dụng nước, đặc biệt là trong những ngày cao điểm nắng nóng.
Liệu có thể bảo đảm cung cấp đủ nguồn nước sử dụng cho người dân?
Chung quanh vấn đề cung cấp nước sạch tại khu đô thị Tân Tây Đô.
Còn nhiều điểm chưa rõ ràng.
Truyền hình Nhân dân sẽ tiếp tục thông tin tới quý vị ở những bản tin sau.